Mặc dù không có nghề nghiệp ổn định, nhưng đi đâu Phan Thị Khuê cũng nhận mình là lãnh đạo có mối quan hệ rộng.
Có khả năng xin được việc làm tại nhiều cơ quan doanh nghiệp trong tỉnh.
Từ tháng 4 năm 2016 cho đến nay, bằng thủ đoạn kể trên, Phan Thị Khuê đã lừa được nhiều người.
Chiếm đoạt hơn 800 triệu đồng sử dụng vào việc tiêu xài ăn chơi cá nhân.
Vào sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng mở phiên tòa xét xử vụ án hình sự.
Đối với bị cáo Phạm Phương Uyên, sinh năm 1900.
Trú tại huyện Đơn Dương về tội mua bán trái phép chất ma túy, là sinh viên năm thứ ba trường Đại học Đà Lạt.
Theo cáo trạng vào ngày 27 tháng 10 năm 2017, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an Lâm Đồng.
Đã tiến hành kiểm tra phòng trọ tại 98 đường Nguyễn Công Trứ, thành phố Đà Lạt.
Phát hiện và bắt quả tang Phạm Phương Uyên tàng trữ 298 viên thuốc lắc.
Qua đấu tranh, Uyên khai mua số ma túy trên của một người tên Loan ở thành phố Hồ Chí Minh.
Thông qua sự giới thiệu của đối tượng tên Hùng ở Đức Trọng để bán lại cho các đối tượng trên địa bàn Đà Lạt.
Điều tra mở rộng vụ án, Uyên còn khai nhận từ tháng 8 đến tháng 9 năm 2017 đã 7 lần mua ma túy của Loan.
Tại phiên tòa, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã tuyên phạt Phạm Phương Uyên 13 năm tù giam.
Áp dụng hình phạt bổ sung 10 triệu đồng.
Bất ngờ ập vào nhà ông Nguyễn Thanh Bình, 42 tuổi, ở ấp Trường Lợi A, xã Trường Long A, huyện Châu Thành A.
Tỉnh Hậu Giang, công an huyện Châu Thành đã bắt quả tang 10 đối tượng đang đánh bài binh ăn thua bằng tiền.
Tại hiện trường kiểm tra khu vực xung quanh và trên người các đối tượng.
Cơ quan công an tạm giữ hơn 24 triệu đồng, 9 điện thoại di động.
Bước đầu các con bạc khai nhận mỗi người làm cái ba bàn xoay vòng và phải nộp tiền sâu cho người bà con của chủ nhà.
Là Lưu Thị Bích Tuyền, 42 tuổi, trú tại ấp Trường Lợi, xã Trường Long A.
Thông tin đáng chú ý tiếp theo, 13 ngư dân Nghệ An.
Trên tàu cá NA 90773 TS đã được tàu cứu nạn hàng hải SAR 411 cứu hộ thành công.
Và đưa về cảng Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa an toàn vào đêm ngày hôm qua 23 tháng 4.
Trước đó, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam tiếp nhận thông tin tàu cá NA 90773 TS.
Gặp sóng to gió lớn khiến tàu bị hỏng máy, mất khả năng hoạt động, nước tràn vào khoang máy.
Trên tàu lúc này có 13 ngư dân, chủ tàu là ông Phạm Văn Dũng ở xã Quỳnh Long, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An.
Vị trí tàu bị nạn cách đảo Hòn Ngư Nghệ An khoảng 90 hải lý về phía đông bắc.
Sau nhiều giờ cố gắng khắc phục sự cố nhưng không thành công.
Trung tâm đã điều động tàu cứu nạn hàng hải SAR 411 đi cứu nạn khẩn cấp.
Sau hơn 10 giờ vượt qua điều kiện khắc nghiệt của thời tiết trên biển.
Đến 6 giờ ngày hôm qua 23 tháng 4, tàu cứu nạn đã phát hiện vị trí tàu cá NA 90773 TS bị nạn.
Và đã cử tổ công tác sử dụng cano tiếp cận tàu bị nạn, chăm sóc y tế cho 13 thuyền viên.
Hỗ trợ chống tìm tàu.
Và lên phương án đưa tàu và toàn bộ thuyền viên về bờ. Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin nhanh 15 giờ của truyền hình.